Theo thống kê mới nhất từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau.
Do ảnh hưởng của những cơn bão vừa qua, đồng thời gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh.
Kết hợp với chiều cường dâng cao kèm theo sóng to làm cho tuyến đê biển Tây sạt lở ngày một nhanh và khó lường.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện U Minh đã xuất hiện ít nhất 4 điểm sạt lở.
Tuyến đê biển Tây thuộc địa bàn huyện U Minh có 4 đoạn bị sạt lở với chiều dài gần 650 mét.
Trong đó hai đoạn gồm phía bờ Bắc và phía bờ Nam Vàm Tiểu Dừa thuộc ấp 11 xã Khánh Tiến.
Có 36 mét bị sạt lở, chỉ còn khoảng từ 4 đến 5 mét là tới chân đê hiện hữu.
Đoạn bờ bắc bờ nam kênh Rồng Cát thuộc ấp 9 ấp 10 xã Khánh Tiến.
Có chiều dài sạt lở 600 mét, đai rừng còn dày từ 20 đến 40 mét.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau đang tích cực triển khai các giải pháp xử lý.
Đối với những đoạn sạt lở nguy hiểm, đối với những đoạn đã có chủ trương triển khai xây dựng kè cơ bản.
Hiện tại, tranh thủ lợi dụng thời tiết thuận lợi, tập trung trang thiết bị vật tư, tổ chức thi công đẩy nhanh tiến độ.
Đối với những đoạn chưa có triển khai xây dựng kè cơ bản bên ngoài.
Thì chuẩn bị sẵn sàng các loại vật liệu cần thiết để xử lý kịp thời những sự cố xảy ra.